Truyền thông Triều Tiên sáng nay đưa tin nước này đã phóng thử một tên lửa đạn đạo chiến thuật.
Được trang bị hệ thống định vị tự động mới nhằm nâng cao khả năng vũ khí của mình.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, độ chính xác và tin cậy của hệ thống định vị tự động.
Đã được xác minh thông qua vụ phóng thử hôm 17 tháng 5 ra vùng biển phía đông của Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã giám sát vụ phóng thử.
Đây là vụ phóng thử tên lửa mới nhất của Triều Tiên sau vụ bắn đạn pháo.
Từ bệ phóng tên lửa đa nòng siêu lớn 600 ly hôm 22 tháng 4 vừa qua.
Thông tin từ quân đội Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên phóng thử nhiều tên lửa.
Từ thành phố ven biển phía đông Wonsan và các tên lửa đã bay khoảng 300 km.
trước khi rơi xuống vùng biển phía đông.